Đến 20 km một giờ và có khả năng mạnh thêm. Đến 13 giờ ngày 19 tháng 8, vị trí tâm bão ở ngay bờ biển phía nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão giữ hướng di chuyển là Tây Tây Bắc.
đi vào đất liền phía nam của tỉnh Quảng Đông, Quảng Tây, Trung Quốc.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của bão nên trong đêm nay và ngày mai.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông có gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Là phía Bắc vĩ tuyến 18,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 110 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và lốc xoáy.
Với hướng di chuyển như vậy thì ít nhất trong khoảng 24 giờ tới.
Bão chưa ảnh hưởng gì nhiều đến đất liền nước ta.
Ở Bắc Bộ, trong đêm nay và ngày mai phổ biến vẫn là trạng thái nhiều mây.
Có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Trong đó khu vực Trung Du và vùng núi tiếp tục xảy ra mưa to đến rất to.
Với vùng tâm mưa là các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái và Hà Giang.
Lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến trong khoảng từ 40 đến 70 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất vẫn còn rất lớn.
Nền nhiệt ngày mai ở Bắc Bộ vẫn thấp.
Vùng núi nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Vùng đồng bằng nhiệt độ trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Với miền Trung ở khu vực phía Bắc Trung Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai tiếp tục có mưa nhiều nơi.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ ở các tỉnh này vẫn thấp.
Chỉ trong khoảng từ 29.

Lui xuống phía Nam.
Mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ gia tăng trở lại.
Trong đêm nay, hai khu vực này vẫn còn có mưa.
Ở mức độ giải rác.
Về chiều và tối mai, mưa sẽ xuất hiện ở nhiều nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên.
Chỉ trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Còn ở Nam Bộ, mức nhiệt sẽ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.